Trung tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã có buổi làm việc tại Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam.
Trong năm 2016, trung tâm đã thực hiện hỗ trợ nạn nhân tai nạn bom mìn tại Quảng Nam, Hà Tĩnh.
Và tai nạn bom mìn tại khu đô thị Văn Phú, Hà Đông.
Thực hiện dự án khảo sát kỹ thuật xác định khu vực ô nhiễm bom mìn, vật nổ theo tiêu chuẩn.
Hành động mìn quốc tế, tiến hành tập huấn triển khai áp dụng thí điểm quy trình khảo sát kỹ thuật mới.
Tại huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế, bước đầu đã đạt kết quả tốt.
Trong năm 2017, trung tâm sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Để thực hiện tháo gỡ bom mìn còn sót lại sau chiến tranh một cách hiệu quả nhất.